Vào tối ngày hôm qua, ngày 19 tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải có thông cáo báo chí.
Về việc phối hợp cung cấp thông tin tài liệu theo đề nghị của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Liên quan đến các chuyến bay giải cứu.
Ngay sau khi nhận được đề nghị của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản chỉ đạo các cơ quan liên quan, đơn vị liên quan.
Khẩn trương tổng hợp và báo cáo các thông tin tài liệu theo yêu cầu để phục vụ công tác điều tra.
Vụ án nhận hối lộ xảy ra ở Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Trước đó, thực hiện chủ trương nhân đạo của Đảng, Nhà nước về tổ chức các chuyến bay đưa công dân.
Ở Việt Nam ở nước ngoài có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn có nhu cầu về nước.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Theo phân công nhiệm vụ của Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp rất tích cực với Bộ Ngoại giao, Bộ Công an.
Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng trong công tác bảo hộ công dân.